Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã đến ga Dầu Giây tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai để đánh giá tình hình và tìm hiểu nguyên nhân dẫn đến sự cố nghiêm trọng khiến hai đoàn tàu suýt đâm nhau ở đoạn ga này.
Theo thông tin ban đầu, lái tàu khách se 25 nhận trách nhiệm do chủ quan nên đã cho tàu vào khu gian dầu dây Trảng Bom khi chưa được phép, dẫn đến việc tàu khách se 25 và tàu hàng ASI 2 chạy hướng ngược lại, cùng đi vào khu gian và suýt tông vào nhau.
Hiện lái tàu se 25 đã bị đình chỉ công tác. Cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra để sớm có kết luận cuối cùng về nguyên nhân dẫn đến sự việc trên.
Theo báo cáo ban đầu, tàu khách SE 25 kéo theo 13 toa xuất phát từ Hà Nội đến ga Sài Gòn, dự kiến tránh tàu hàng ASI 2 tại ga Dầu Giây, Đồng Nai vào 5 giờ 59 phút ngày 27 tháng 2.
Vào thời điểm này, trực ban ga Dầu Giây ra đón tàu, thấy tàu se 25 có biểu hiện vượt tín hiệu ra ga và ra hiệu tàu dừng khẩn cấp.
Nhưng không được nên báo nhân viên điều đội chạy tàu.
Nhân viên điều độ đã kịp báo tổ lái hai đoàn tàu dừng khẩn cấp.
Đến 6 giờ 6 phút cùng ngày, đoàn tàu SE 25 đã dừng lại chỉ cách vị trí tàu hàng ASI 2 khoảng 10 mét, tại km 1663+340 khu gian Dầu Giây Trảng Bom.